Chương trình giao lưu nghệ thuật chèo toàn quốc lần thứ tư đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Chương trình do Đài Tiếng Nói Việt Nam phối hợp cùng Trung tâm Văn hóa thành phố Hà Nội tổ chức.
Chương trình giao lưu những người yêu nghệ thuật trèo toàn quốc được tổ chức hàng năm.
Là nơi để các nghệ sĩ trèo không chuyên có cơ hội gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Từng bước nâng cao chất lượng biểu diễn nghệ thuật quần chúng.
Ngày xưa ở quê tôi thì có các cái chiếu chèo rất là nhỏ thôi.
Thì thường là biểu diễn vào các ngày hội làng.
Cho nên từ nhỏ thì tôi đã được mẹ dẫn đi xem các cái chiếu chèo đó.
Cho nên là các chiếu treo đó đã ăn nhập vào tôi từ lúc nhỏ.
Và tôi cảm thấy là rất là cuốn hút, say mê. Tôi rất là thích sắm vai các nhân vật trong các cái vở chèo.
Mặc dù rất là yêu nghệ thuật chèo nhưng lại không đến được với nghệ thuật chèo.
Cho nên bằng cái lòng đam mê của mình, tôi đã tìm mọi cách để tôi đến gần với nghệ thuật chèo hơn.
Rất là có cơ may tôi đã tham gia lần thứ tư Hội chèo toàn quốc.
Hàng trăm tiết mục hát trèo của 200 nghệ sĩ không chuyên đến từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đã được lựa chọn biểu diễn trong buổi giao lưu.
Bản thân tôi là một người không chuyên.
Nên tôi được lên sân khấu thì rất là hạnh phúc và rất vui.
Thế nên là biểu diễn thì hết mình nhiều.
Tuy rằng còn run nhưng mà cũng là cố gắng để mà thể hiện được cái tình cảm.
Cái cảm xúc ở trong bài hát.
Cuộc thi là một sự kiện văn hóa có ý nghĩa sâu sắc.
Với mục đích mang nghệ thuật trèo đến gần hơn với công chúng.
Chương trình đã tạo ra được dấu ấn với đông đảo khán giả yêu nghệ thuật sân khấu trèo cả nước.
Tiết mục nào tôi cũng thích, các làn điệu tôi đều thích.
Nhưng mà tôi thích nhất là cái chủ đề về mẹ.
Mong muốn là luôn luôn là những cái sân chơi như thế này được lan tỏa rộng hơn.
Trên khắp các vùng miền, trên khắp toàn đất nước mình.
Để những người yêu chèo như tôi là luôn luôn được tham gia, được hưởng ứng.
Và lúc nào cũng hưởng ứng nhiệt tình luôn.
Đây cũng là dịp các nghệ sĩ thể hiện niềm tin yêu đối với nghệ thuật trèo.
Qua đó truyền tải những giá trị văn hóa sâu sắc của nghệ thuật trèo tới đông đảo khán giả.
Góp phần bảo lưu, gìn giữ và quảng bá nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc.